Thưa quý vị, đêm nay một sóng lạnh mới sẽ tiếp tục tăng cường xuống nước ta.
Cường độ của sóng lạnh bổ sung này không quá mạnh nhưng lại khiến cho các tỉnh Bắc Bộ từ đêm nay.
Trời chuyển nhiều mây hơn, lác đác một vài nơi có mưa nhỏ.
Nền nhiệt đêm ở Bắc Bộ vì thế cũng có xu hướng giảm nhẹ.
Nhiệt độ thấp nhất ở các tỉnh vùng núi hạ xuống còn từ 16 cho đến 18 độ.
Còn ở vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ giảm còn từ 19 cho đến 21 độ.
Sang ngày mai, không khí lạnh tiếp tục bổ sung thêm, vì thế miền Bắc sẽ chuyển nhiều mây hơn, nắng yếu đi.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở Bắc Bộ giảm nhẹ xuống còn từ 26 cho đến 28 độ ở vùng đồng bằng.
Và từ 24 cho đến 26 độ ở các tỉnh vùng núi.
Dù chỉ một chút tăng cường yếu của không khí lạnh nhưng nó cũng làm thay đổi thời tiết các tỉnh miền Trung.
Dự báo sang ngày mai, các tỉnh từ Nghệ An trở xuống cho đến Quảng Ngãi trời sẽ nhiều mây và có mưa trở lại.
Trong đó khu vực từ Quảng Trị trở xuống đến Quảng Nam.
Có nơi mưa vừa, mưa to và rông.
Nền nhiệt ngày mai ở miền Trung giảm xuống.
Khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, mức nhiệt cao nhất trong ngày chỉ dao động trong khoảng từ 24 cho đến 26 độ.
Còn ở khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Định, nhiệt độ cũng giảm còn từ 26 cho đến 27 độ.
Các tỉnh từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ cao nhất trong ngày mai giao động trong khoảng từ 28 cho đến 30 độ.
Từ đêm nay, rãnh thấp xích đạo hoạt động yếu đi.
Trong đêm nay và chiều tối mai, ở Nam Bộ chỉ có mưa thoáng qua ở một vài nơi, còn Tây Nguyên thì gần như không có mưa, ban ngày trời nắng.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên tiếp tục ổn định ở ngưỡng từ 28 cho đến 31 độ.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ là từ 32 cho đến 33 độ.
Trên biển, không khí lạnh bổ sung làm cho gió đông bắc trên vịnh Bắc Bộ mạnh trở lại ở mức cấp 5 và có lúc cấp 6.
Với khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió đông bắc mạnh cấp 6.
Có lúc cấp 7, giật cấp 8 và biển động.
Còn với khu vực phía nam của Biển Đông và vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Gió đông bắc cũng mạnh lên ở mức cấp 5, kèm theo đó là hoạt động của rãnh thấp xích đạo nên tiếp tục có mưa rào và rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.